Sáng nay 28 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban Kinh tế xã hội.
Chuẩn bị Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, chủ trì phiên họp toàn thể lần thứ 6 của tiểu ban.
Trước ảnh hưởng nặng nề của đại dịch COVID-19 đối với cả thế giới và nước ta.
Cuộc họp nhằm tiếp thu ý kiến của các thành viên tiểu ban, các chuyên gia nhà khoa học.
Để sửa đổi bổ sung, hoàn thiện các dự thảo báo cáo văn kiện do tiểu ban xây dựng.
Đề xuất những việc mà tiểu ban cần tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Tại cuộc họp, các ý kiến đều thống nhất việc đại dịch COVID-19 đang tác động nặng nề đến nước ta.
Khiến kinh tế tăng trưởng chậm lại.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, Chính phủ đang quyết liệt chỉ đạo thực hiện mục tiêu kép.
Trong đó nhiệm vụ ưu tiên số 1 là bảo vệ sức khỏe của người dân.
Đồng thời tiếp tục nỗ lực khôi phục thúc đẩy kinh tế xã hội.
Mặc dù tình hình chung gặp khó khăn nhưng chính phủ đặt mục tiêu không để đứt gãy nền kinh tế.
Phấn đấu tăng trưởng dương trong năm nay.
Trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị nghiên cứu viết sâu sắc hơn về những vấn đề mới phát sinh.
Cả dịch bệnh và tình hình chính trị xã hội kinh tế toàn cầu biến động mạnh.
Lưu ý những thách thức về thiên tai, biến đổi khí hậu.